Ngày 14 tháng 1 tại Hà Nội, Bộ Khoa học và Công nghệ và Ngân hàng Thế giới WB đã tổng kết dự án đẩy mạnh đổi mới sáng tạo thông qua nghiên cứu khoa học và công nghệ FIRST.
Đây là dự án đầu tiên Ngân hàng Thế giới tài trợ cho Việt Nam trong lĩnh vực khoa học, công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Sau 6 năm triển khai, dự án First đã đạt được đầy đủ các cam kết, được Ngân hàng Thế giới đánh giá đạt mức hài lòng, là mức cao trong hệ thống xếp hạng của World Bank.
Dự án đã giúp kết nối với hơn 600 nhà khoa học nước ngoài, trong đó có hơn 100 nhà khoa học trực tiếp thực hiện các nội dung hợp tác ở Việt Nam.
Thu hút 77 doanh nghiệp tư nhân tham gia, đầu tư trực tiếp gần 400 tỷ đồng để thực hiện các dự án làm chủ công nghệ và tạo ra 50 sản phẩm mới có giá trị gia tăng từ công nghệ.
Những thí điểm cơ chế từ dự án First đã và đang được triển khai trong thực tế, góp phần hoàn thiện hành lang chính sách để thúc đẩy khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo ở Việt Nam.